Không khí lạnh đã ảnh hưởng hết phía Đông Bắc Bộ và một số nơi ở Bắc Trung Bộ.
Ở Vịnh Bắc Bộ đã có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, sáng và đêm trời rét, nhiệt độ thấp nhất từ 16 đến 18 độ C.
Ngày và đêm nay ngày 24 tháng 12, không khí lạnh sẽ tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Trung Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ và Trung Trung Bộ.
Các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sáng và đêm trời rét, nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 15 đến 18 độ C.
Ở vùng núi Bắc Bộ có nơi 10 đến 12 độ C.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với nhiễu động trong đới gió đông trên cao.
Nên ở các tỉnh từ Nghệ An đến Khánh Hòa có mưa, mưa rào và có nơi có rông.
Riêng các tỉnh từ Quảng Trị đến Bình Định có mưa vừa, có nơi mưa to.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, đêm có mưa, mưa rào rải rác, ngày có mưa vài nơi.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét, độ ẩm từ 75 đến 98%, nhiệt độ thấp nhất từ 16 đến 19 độ C.
Nhiệt độ cao nhất từ 20.
Đến 23 độ C.